Trong khi nhiều địa phương trên cả nước để liên tục xảy ra cháy nổ vào mùa nắng nóng.
Thì số vụ cháy và tai nạn kèm theo ở tỉnh Phú Yên giảm đáng kể so với cùng kỳ năm trước.
Đáng chú ý là các vụ cháy đều được khống chế kịp thời nên không có người chết và không có người bị thương.
9 tháng đầu năm nay, trên địa bàn tỉnh chỉ xảy ra 16 vụ cháy nổ, giảm 51 vụ so với cùng kỳ năm 2000.
Mặc dù số vụ cháy nổ giảm mạnh, song thời gian tới các cơ quan chức năng tỉnh Phú Yên.
Vẫn tích cực đôn đốc hướng dẫn các địa phương, ngành đơn vị cơ sở thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống cháy nổ.
Đồng thời tăng cường thanh tra, kiểm tra, sẵn sàng các biện pháp chữa cháy, cứu hộ cứu nạn trong mọi tình huống.